Ngày 26 tháng 11 tại Hà Nội sẽ diễn ra hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 14.
Dưới hình thức trực tuyến. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự và phát biểu chào mừng hội nghị.
Đó là thông tin do Cục Đối ngoại Bộ Công an đưa ra trong buổi họp báo vào ngày hôm nay.
Hội nghị năm nay do Bộ Công an chủ trì có sự tham dự của các nước ASEAN, Ban thư ký ASEAN.
Và 9 đại sứ quán các nước ASEAN tại Hà Nội.
Hội nghị nhằm thực hiện vai trò, nghĩa vụ, trách nhiệm, cam kết chính trị mạnh mẽ.
Và sự chủ động tích cực của Việt Nam trong hợp tác quốc tế về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Góp phần vào thành công chung của năm Chủ tịch luân phiên ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Ngay sau lễ khai mạc là phiên họp toàn thể do Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Bộ trưởng các nước ASEAN sẽ cùng nhau đánh giá tình hình thế giới và khu vực.
Thống nhất giải pháp thực hiện kế hoạch hành động ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
giai đoạn năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Kết thúc phiên họp, các bộ trưởng sẽ cùng nhau thông qua tuyên bố chung về hội nghị quan trọng này.